Ở miền Tây tỉnh Nghệ An có bộ tộc Đan Lai hay còn gọi là tộc người ngủ ngồi khoảng 3.000 người.
Sống cách xa với thế giới văn minh và đứng trước nguy cơ suy vong do hôn nhân cận huyết.
Năm 2006, đề án số 280 về bảo tồn và phát triển bền vững tộc người thiểu số Đan Lai.
Hiện đang sinh sống tại vùng lõi vườn quốc gia Pumat, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An.
Được chính phủ phê duyệt và dự kiến là thực hiện trong vòng 3 năm, từ năm 2007 đến năm hai nghìn mười.
Tuy nhiên thì đến nay 12 năm đã trôi qua, đề án vẫn còn dang dở.
Và sau đây là những ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Nghệ An.
Tiêu chí đề án đặt ra là đưa 146 hộ người Đan Lai ra khỏi vùng lõi vườn quốc gia Pù Mát.
Cùng với đó, giữ lại 30 hộ ở bản Cò Phạt để làm du lịch sinh thái.
Tuy nhiên, đến nay mới chỉ di rời được 42 hộ, người Đan Lai tiếp tục chìm trong đói nghèo.
Và tập quán tảo hôn và hôn nhân cùng huyết thống.
Cuộc sống bà con thì cũng là rất nghèo, rất vất vả, cái ruộng nước cũng là ít vô đó, một tháng trở lại thì cũng thiếu ăn.
Vô trong rừng thì không vô được, tập quán như cũng như xưa đấy. Họ Lê thì có khi có lúc là cũng là lấy họ Lá, có khi họ Lê cũng lấy họ Lê.
Quá trình thực hiện dự án thì cũng gặp phải một số cái khó khăn.
Thứ nhất là về cái tư tưởng của đồng bào.
Họ không muốn đi khỏi cái nơi mà họ sinh ra, tại vì họ đã quen với cái cuộc sống sông nước, rừng núi.
Cái thứ hai nữa là cái điều kiện về nguồn lực.
Nguồn lực ở đây thì bao gồm cả kinh phí để tổ chức thực hiện và cái quỹ đất để triển khai cái dự án thì không đủ điều kiện.
Tổng số vốn ban đầu được phê duyệt là 93 tỷ, nay lên hơn.
Nhưng một số công trình trong đề án vẫn chưa hoàn thành.
Đặc biệt, điểm tái định cư bản Kẻ Tắt, Bá Hạ, xã Thạch Ngàn, cơ sở hạ tầng dù hoàn tất.
Nhưng người Đan Lai không về nơi ở mới, khiến nơi đây trở nên hoang tàn, xuống cấp.
Qua quá trình làm thì cũng có do cái thời tiết, rồi là quá trình dân cũng chưa vận động dân ra kịp.
Cho nên vì vậy là cái quá trình do thời tiết thì thiên tai cũng như các một số hộ nhà cũng đã xuống cấp.
Tại Tân Sơn Cửa Rào, xã Môn Sơn, đời sống của 36 hộ tái định cư ra đây.
Theo quyết định số 3830 năm 2001 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Nghệ An, tuy ổn định nhưng thiếu bền vững.
Là trong kia là vất vả hơn ngoài này. Với lại là đường xá chưa có này, ra ngoài này thì có đường có nở đi này.
Có xe nữa đi đàng hoàng nè. Nhưng mà nói chung thì cũng chưa là khá mấy, nước non này cũng chưa có đầy đủ.
Hầu như là thiếu nước, chăn nuôi cái này cái nào cũng không nỡ lắm.
Thứ nhất là về cái mức phát triển nhận thức của tộc người Đan Lai này là nó còn thấp.
Cho nên về nhận thức về kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và các vấn đề khác nó còn rất là hạn chế.
Như ta hỗ trợ về sản xuất nó cũng không đem lại năng suất cao bằng các người Thái ở đây là thế.
Và giả dụ như chăn nuôi cũng như vậy, như biên phòng hỗ trợ cho dê, bò, lợn.
Cũng là mô hình thôi, sau đó cũng không nhân rộng được.
Như vậy, bản đề án đầy tính nhân văn này vẫn còn nhiều dang dở.
Nếu không có những giải pháp kịp thời thì tộc người Đan Lai ít ỏi.
Chỉ có ở Nghệ An sẽ khó vươn lên, bắt kịp cuộc sống hiện tại.